Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã họp thường trực chính phủ về triển khai dự án thu phí không dừng, bảo đảm minh bạch.
Đây là dự án quan trọng có ý nghĩa và tiện ích to lớn, được Quốc hội, Chính phủ và nhân dân hết sức quan tâm.
Thực hiện chủ trương của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Bộ Giao thông Vận tải phân chia hệ thống thành hai giai đoạn.
Phù hợp với lộ trình và điều kiện thực hiện.
Giai đoạn 1 gồm các trạm trên quốc lộ 1 và đường Hồ Chí Minh, đoạn qua Tây Nguyên và một số tuyến cao tốc, tổng số 44 trạm.
Giai đoạn 2 gồm các trạm thu phí còn lại trên các tuyến quốc lộ, tổng số 33 trạm.
Đối với dự án giai đoạn 1 cơ bản các trạm trên quốc lộ 1, đường Hồ Chí Minh đoạn qua Tây Nguyên và một số tuyến quốc lộ.
Cao tốc có lưu lượng giao thông lớn đã triển khai và vận hành hệ thống ETC 40 trên 44 trạm.
Bước đầu tạo điều kiện thuận lợi cho người tham gia giao thông và tăng cường minh bạch trong hoạt động thu phí.
Đối với dự án giai đoạn 2, Bộ Giao thông Vận tải đã lựa chọn thêm đơn vị cung cấp dịch vụ thứ hai là Công ty Cổ phần Giao thông số Việt Nam.
Nền tảng là Tập đoàn Công nghệ Viễn thông Quân đội Viettel để triển khai đồng thời các trạm thu phí còn lại trên toàn quốc 33 trạm.
Hiện việc kết nối liên thông tài khoản giao thông với tài khoản cá nhân tại ngân hàng BIDV và đang mở rộng dịch vụ sang các ngân hàng khác.
Đối với giai đoạn 2, hiện Viettel đang tổ chức thực hiện liên thông tài khoản ngân hàng thông qua việc sử dụng ví điện tử Viettel Pay.
Dự kiến đưa dịch vụ vào khai thác trước ngày 31 tháng 12.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng nhấn mạnh đây là việc cần triển khai nhanh, bảo đảm tính minh bạch trong việc thu phí.
Bộ Giao thông Vận tải phải chỉ đạo các doanh nghiệp bảo đảm thu phí trước ngày 31 tháng 12, đáp ứng nhu cầu phát triển kinh tế số.
Các nhà đầu tư bot cần phải phối hợp với các cơ quan liên quan để triển khai ngay việc thu phí tự động này.
Trường hợp đến 31 tháng 12 mà trạm nào chưa thu phí thì Bộ Giao thông Vận tải phải dừng hoạt động của trạm thu phí ấy lại.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải tập trung dán thẻ tương tác giữa phương tiện và hệ thống ETC.
Bên cạnh đó, đẩy mạnh công tác tuyên truyền để người dân thực hiện nghiêm túc, xử lý nghiêm và lên án hành vi không chấp hành thực hiện việc thu phí không dừng.